các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quý vị và các bạn, tại thành phố Hồ Chí Minh, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm hỏi gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
1945, 19 tháng 8, 2020. Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến thăm hỏi gia đình và thắp hương tưởng nhớ.
Cố Bộ trưởng Bộ Công an Mai Chí Thọ, Cố Bộ trưởng Bộ Công an Phạm Hùng, Cố Bộ trưởng Bộ Công an Bùi Thiện Ngộ.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đến thăm hỏi, tặng quà, chúc mừng ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Đối với đồng chí Võ Thái Hòa, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Võ Viết Thanh, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Đại tướng Tô Lâm ân cần thăm hỏi sức khỏe, trao quà của Bộ Công an.
Đến gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ, bày tỏ sự trân trọng trước những đóng góp cống hiến.
Của các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ trong sự nghiệp cách mạng nói chung.
Và đóng góp vào sự lớn mạnh trưởng thành của lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Tiếp đó vào chiều ngày 5 tháng 8, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác đến thăm gia đình Thượng tướng Bùi Quang Bền.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, gia đình Thiếu tướng Lê Tiền, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh Bộ Công an.
Đại tướng Tô Lâm cũng tới thăm hỏi, tặng quà gia đình liệt sĩ, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Nguyễn Thị Lợi.
Gia đình liệt sĩ anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Lê Thế Bùi, gia đình liệt sĩ Đặng Lâm Quỳnh.
Và gia đình hai đồng chí thương binh đang công tác tại công an thành phố.
Bộ trưởng Tô Lâm đã ân cần thăm hỏi sức khỏe các đồng chí nguyên là lãnh đạo trong lực lượng công an.
Các thương binh, thân nhân các gia đình liệt sĩ.
Đồng chí Bộ trưởng bày tỏ sự trân trọng trước những đóng góp cống hiến của các đồng chí đã nghỉ hưu.
Các thương binh, liệt sĩ trong sự nghiệp cách mạng nói chung và sự lớn mạnh của lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Đồng thời khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy, lãnh đạo công an các cấp.
Luôn quan tâm đến các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Bộ trưởng mong muốn các đồng chí và thế hệ con cháu gia đình tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang của cha ông.
Đóng góp tích cực vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Sáng nay, Đảng bộ Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Nhiệm kỳ qua, Đảng bộ Công an tỉnh Đồng Nai đã lãnh đạo toàn lực lượng cơ bản đạt được các mục tiêu yêu cầu nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an tỉnh lần thứ 11 đề ra.
Đã đạt và vượt 22 trong số 24 chỉ tiêu. Nổi bật là tội phạm hình sự được kiềm chế kéo giảm, trung bình hàng năm giảm 3,66% số vụ.
Công tác phòng chống tội phạm kinh tế, tham nhũng, môi trường đã được chỉ đạo tập trung trên các ngành, lĩnh vực, địa bàn trọng điểm và đạt nhiều kết quả quan trọng.
Triển khai mạnh các biện pháp phòng chống và chuyển hóa cơ bản một số địa bàn phức tạp về ma túy.
Trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, đã chủ động đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy công an tỉnh tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở, giảm 20 đầu mối cấp phòng và 88 đầu mối cấp đội.
Phát biểu tại đại hội, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định những kết quả đạt được của Đảng bộ Công an tỉnh Đồng Nai đã đóng góp xứng đáng và thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6 và nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Đồng Nai lần thứ 11. Trong nhiệm kỳ tới, Đảng bộ Công an tỉnh Đồng Nai bám sát mục tiêu nhiệm vụ chính trị của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, của Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh về phát triển kinh tế xã hội tỉnh Đồng Nai nhanh bền vững, chủ động nắm chắc tình hình, nâng cao chất lượng phân tích, dự báo, đánh giá đúng tình hình để kịp thời tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, với Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự. Tăng cường công tác đảm bảo an ninh chính trị nội bộ, an ninh kinh tế, an ninh mạng, phải xác định rõ các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm cụ thể trên từng lĩnh vực công tác công an, chủ động xử lý hiệu quả các tình huống phức tạp, không để bị động bất ngờ. Đại hội đã bầu Ban chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh Đồng Nai nhiệm kỳ 2020-2025 và bầu đoàn đại biểu tham dự Đại hội đại

Thấu hiểu những vất vả của anh em chiến sĩ, những ngày qua, lãnh đạo công an thành phố Đà Nẵng cũng có mặt tại nhiều điểm chốt để động viên tinh thần, trang bị dụng cụ bảo hộ cũng như những bữa ăn, điểm nghỉ ngơi cho mỗi chiến sĩ sau mỗi ca trực.
cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi bản tin nhật ký an ninh xin kính chào tạm biệt